Theo nghiên cứu của Ngân hàng Thế giới World Bank, thời gian đi lại của người dân Hà Nội từ nhà đến điểm tiếp cận giao thông công cộng là quá dài.
Thiếu kết nối với các khu dân cư và các khu đô thị mới, thậm chí thiếu cả nhà chờ.
Tỷ lệ hành khách sử dụng xe buýt lại quá ít, chỉ khoảng 10%.
Một giải pháp được đưa ra đó là áp dụng xe mini buýt hay còn được gọi là xe buýt nhỏ, có sức chứa từ 16 chỗ trở xuống.
Có chức năng gom khách từ những trục đường nhỏ ra đến đường lớn.
Giải pháp này sẽ hạn chế bớt phương tiện cá nhân, giảm ùn tắc giao thông, nhưng cũng cần phải được khảo sát và áp dụng một cách phù hợp.
Hiện tại, cấu trúc đô thị đặc thù của Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là mặt đường quá hẹp.
Thành phố Hồ Chí Minh có trên 4.000 con đường nhưng đường rộng trên 7 mét chỉ chiếm 30%.
Tại Hà Nội, độ bao phủ mạng lưới xe buýt mới xấp xỉ 70%, tỷ lệ hành khách sử dụng xe buýt rất thấp.
Mặc dù trợ giá của nhà nước tại các thành phố lớn, tỷ lệ xe đi xe buýt chỉ quanh quẩn 10%. Cái thời gian để họ dành cho đi lên xe buýt ấy là chỉ chiếm 40-50% thôi. Thế còn lại 50% kia ấy là để dành đi từ nhà cho đến điểm chờ xe buýt. Thế và từ điểm chờ xe buýt cho đến điểm cuối chuyến đi. Thế thì dù chúng ta có đầu tư những cái xe buýt mới đến mấy chăng nữa mà chúng ta không quan tâm đến cái
Vụ để đưa đón trung chuyển hỗ trợ người dân từ cái nhà cho đến cái điểm dừng chờ xe buýt thì rõ ràng là chất lượng vận tải công cộng là sẽ không, cái sức thu hút nó chưa cao.
Việc phát triển minibus nhằm kết nối tới những phương thức vận tải hành khách khối lượng lớn như xe buýt hay BRT hay metro tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo các chuyên gia là rất cần thiết.
Tuy nhiên, cần có khảo sát, đưa mô hình minibus phù hợp, tránh như việc Hà Nội đầu tư vào dự án buýt nhanh BRT Hà Nội mà chưa hiệu quả trong thời gian qua.
Những cái hạ tầng nào đủ điều kiện để chúng ta tổ chức những cái tuyến.
Có tính chất là gom ra những cái trục chính hoặc cái trục thứ cấp.
Thứ hai là trên những hành lang đó là phải tạo ra một cái hệ thống hạ tầng phù hợp.
Thứ ba là phải có một cái hệ thống giá vé linh hoạt, hấp dẫn.
Và thứ tư là nếu mà nhà nước đứng ra đầu tư cái hệ thống thì nhà nước phải có một cái cơ chế để khuyến khích đầu tư.
Thì rõ ràng cái mô hình minibus là một cái mô hình cần thiết, nhưng cái hiệu quả và cái năng lực vận chuyển thì lại thấp.
Nên cái việc mà cải thiện cơ sở hạ tầng cho người đi bộ là giải pháp quan trọng hơn, cần phải ưu tiên hơn trong vùng lõi của đô thị.
Vùng đó hiện nay cái mật độ phủ của xe buýt hiện hữu đã khá là tốt rồi.
Còn vùng bên ngoài và vùng ở những vùng nông thôn ngoại thành, những khu đô thị mà hiện nay thiếu kết nối vận tải công cộng, cự ly tiếp cận nó lớn.
Nhưng mà xe buýt đi vào nó hoạt động và đáp ứng được nhu cầu phù hợp thì nên khuyến khích mini buýt ở những cái khu vực đó.
Thậm chí là trong khuôn viên các trường đại học lớn thì có thể dùng mini bus để gom kết nối.
Việc phát triển minibus để tăng khả năng tiếp cận của người dân với phương tiện giao thông công cộng được cho là rất cần thiết.
Tuy vậy, triển khai minibus tại các đô thị Việt Nam có khả thi hay không? Lộ trình bước đi như thế nào cho phù hợp với điều kiện của các đô thị nước ta?
Đây không chỉ là bài toán của các nhà quản lý mà còn là vấn đề được các chuyên gia giao thông, các nhà nghiên cứu, doanh nghiệp và đông đảo người dân quan tâm.